Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nhà nước Israel Reuven Ruvi Rivlin và phu nhân bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 19 tới ngày 25 tháng 3.
Sáng nay, lễ đón chính thức Tổng thống nhà nước Israel và phu nhân đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống nhà nước Israel.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng Tổng thống nhà nước Israel Reuven Ruvi Rivlin và phu nhân bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Trong tiếng nhạc chào mừng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mời Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin bước lên bục danh dự. Quân nhạc cử quốc thiều hai nước.
Tiếp đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mời Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin duyệt đội danh dự Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống nhà nước Israel, ngài Reuven Ruvi Rivlin.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Israel, phu nhân cùng các thành viên đoàn đại biểu nhà nước Israel thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Đánh giá chuyến thăm thể hiện sự coi trọng và mong muốn của các vị lãnh đạo Israel trong việc làm sâu sắc hơn mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Tổng thống Israel bày tỏ vui mừng lần đầu được đến thăm đất nước Việt Nam tươi đẹp.
Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin cũng đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm qua.
tổng thống reuven ruvi ripin cũng đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của việt nam trong những năm qua